Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bị can Đặng Quốc Việt, trú tại huyện U Minh về hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Đặng Quốc Việt là giám đốc doanh nghiệp điều hành 3 công ty để mua bán hóa đơn trái phép trị giá khoảng 130 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Đặng Quốc Việt thành lập và điều hành hoạt động của ba công ty gồm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ xây dựng Việt Phát Cà Mau, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Quốc Việt Cà Mau.
Trong quá trình điều hành ba công ty trên từ năm 2020 đến nay, Đặng Quốc Việt đã thực hiện hành vi mua bán nhiều hóa đơn của công ty ở các địa bàn như Hậu Giang, Cần Thơ, sau đó bán lại cho các doanh nghiệp khác trị giá khoảng 130 tỷ đồng.